các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin COVID-19 vào 6 giờ sáng hàng ngày trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay, chúng tôi xin được gửi tới quý vị báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO về biến thể corona mới có tên gọi là XE.
Theo đó, biến thể này có thể là phiên bản dễ lây lan nhất của virus SARS-CoV-2.
Tài liệu của WHO cho biết, tái tổ hợp XE lần đầu tiên được phát hiện ở Vương quốc Anh vào ngày 19 tháng 1.
Và hơn 600 trình tự chuỗi gen XE đã được báo cáo và xác nhận kể từ đó.
Các ước tính ban đầu cho thấy tốc độ tăng trưởng lây nhiễm trong cộng đồng của XE là lớn hơn khoảng 10% so với BA2.
Tuy nhiên, phát hiện này cần được xác nhận thêm.
Được biết, trong thời gian qua, giới khoa học đã theo dõi ba biến thể mới gồm XD, XF và XE.
Trong đó hai biến thể XD và XF là những dạng kết hợp của biến thể Delta và BA1 hay còn gọi là Delta Cron. Hay.
Biến thể này đã được nhắc tới từ vài tháng nay nhưng chưa thực sự gây ra những thay đổi đáng kể trong diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Còn lại, biến thể XE là một dạng biến thể tái tổ hợp, kết hợp của chính các biến thể BA1 và BA2 của Omicron.
Biến thể tái tổ hợp xuất hiện khi một người nhiễm cùng lúc hai hoặc ba biến thể của virus.
Tạo điều kiện cho các vật chất di truyền của các biến thể pha trộn trong cơ thể người bệnh.
Đây không phải là điều bất thường vì đã từng xảy ra một số lần trong thời gian đại dịch Covid-19 hoành hành.
Theo WHO, việc xác nhận thêm về biến thể XE đang ngày càng trở nên khó khăn hơn trong tuần này.
Bởi cái gọi là sự giảm đáng kể gần đây về việc thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 tại nhiều quốc gia.
WHO cho biết, điều này ngăn cản chúng tôi trong việc theo dõi virus đang ở đâu, lây lan như thế nào và tiến triển ra sao.
Đó vốn là những thông tin và phân tích rất quan trọng để biết được đâu là thời điểm chấm dứt giai đoạn cấp tính của đại dịch.
Hồi tuần trước, Cơ quan An ninh Y tế Anh UKHSA cũng đã trình báo cáo vắn tắt cho.
WHO, trong đó một số nội dung liên quan đến biến thể XE.
Theo UKHSA, những dữ liệu ban đầu về tỷ lệ tăng trưởng số ca mắc do nhiễm XE không cho thấy sự khác biệt đáng kể với BA2.
Tuy nhiên, dựa trên các dữ liệu mới nhất, thì tốc độ tăng trưởng số ca mắc do nhiễm biến thể này có thể cao hơn 9,8% so với BA2.
Giáo sư Susan Hopkins, cố vấn y khoa chính tại UKHSA cho biết, XE là một biến thể tái tổ hợp.
Đặc biệt, có tốc độ tăng trưởng lây nhiễm không giống các biến thể trước và cần thêm thời gian để xác định cụ thể các đặc tính của biến thể này.
UKHSA vẫn đang tiếp tục theo dõi tình hình.
Hiện XE vẫn chiếm phần rất nhỏ trong tổng số các ca mắc bệnh trên toàn thế giới.
Nhưng nếu thực sự tốc độ tăng trưởng số ca mắc do nhiễm biến thể này cao hơn 10% so với BA2.
Thì khả năng lây lan của XE sẽ cao hơn tới 43% so với Omicron, biến thể hoành hành trên toàn thế giới trong những tháng vừa qua.
Dù vậy, những lo ngại bùng dịch vì BA2, biến thể chủ đạo hiện nay, vẫn chưa có dấu hiệu trở thành hiện thực.
Kể cả khi nhiều nước đã dỡ bỏ các biện pháp hạn chế.
Do đó, chúng ta có thể hy vọng xu hướng dịch bệnh do XE gây ra cũng sẽ diễn biến tương tự như các biến thể khác trước đó.
Quay trở lại với các tin tức trong nước.
Thưa quý vị, trong quá trình quan sát và thực hiện công tác phòng chống dịch Covid-19 thời gian vừa qua.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội xác định còn sự bị động lúng túng lơ là chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch ảnh hưởng nhiều tới đời sống nhân dân, có lúc gây bức xúc.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch số 101 KHUBND khắc phục những hạn chế khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Mục đích của kế hoạch là nhằm bảo đảm vừa kiểm soát hiệu quả đại dịch, vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Cải thiện và nâng cao đời sống nhân dân, nhanh chóng đưa thành phố chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Bảo vệ tối đa sức khỏe tính mạng của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất các ca tử vong do Covid-19 và các nguyên nhân khác.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị sự vào cuộc của tất cả các cấp ủy đảng, chính quyền đoàn thể.
Đồng thời phân cấp phân quyền, phân trách nhiệm cụ thể cho từng đơn vị, cá nhân, gắn trách nhiệm của người đứng đầu.
Ủy ban nhân dân thành phố xác định còn sự bị động, lúng túng, lơ là, chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Nên nhất quán trong triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Năng lực của hệ thống y tế, đặc biệt y tế cơ sở còn nhiều hạn chế bất cập.
Việc triển khai biện pháp phòng chống dịch ảnh hưởng nhiều tới đời sống nhân dân, có lúc gây bức xúc cho người dân.
Công tác truyền thông, thông tin, tuyên truyền về phòng chống dịch của thành phố có lúc còn chưa kịp thời.
Về nhiệm vụ giải pháp, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu nâng cao hơn nữa trách nhiệm người đứng đầu các đơn vị.
Địa phương đảm bảo tính chủ động linh hoạt, tự chịu trách nhiệm, thực hiện quan điểm thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo.
Đẩy mạnh phân cấp, phân quyền trong tổ chức thực hiện đi đôi với bảo đảm nguồn lực và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng y tế, các lực lượng tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ, đặc biệt là chỉ huy điều phối phối hợp tại chỗ để đáp ứng có hiệu quả.
Giữa các lực lượng tại chỗ và lực lượng tăng cường khi cần thiết, xây dựng quy chế phối hợp liên ngành.
Và điều phối nguồn lực trong tình huống dịch bệnh khẩn cấp cấp thành phố.
Bên cạnh đó, thành phố cũng tăng cường đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị nhân lực cho lĩnh vực y tế.
Trong đó có trọng tâm là nâng cao năng lực hệ thống y tế dự phòng, hệ thống y tế cơ sở.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đặt ra các giải pháp nhằm đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo đảm an sinh xã hội, tăng cường công tác dự báo truyền thông và ứng dụng công nghệ thông tin.
Bảo đảm vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội, ổn định đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Trước đó, ngày 1 tháng 4, trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm 7.734 ca Covid-19 mới.
Hà Nội có gần 194 bệnh nhân đang điều trị, theo dõi tại nhà và chỉ có 1.254 người điều trị tại bệnh viện.
Có thể thấy mặc dù dịch bệnh tại thủ đô đã hạ nhiệt, nhưng Ủy ban Nhân dân thành phố vẫn nêu cao.
Và tập trung mở rộng công tác phòng chống dịch nhằm khắc phục hiện trạng bị động, thiếu nhất quán trước đó.
Trong bối cảnh công tác tổ chức tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã bước vào những giai đoạn chuẩn bị cuối cùng.
Và hai loại vaccine sẽ sử dụng đã được công bố là Pfizer và Moderna.
Hẳn là quý vị đang muốn biết thêm về những phản ứng phụ trẻ có thể gặp sau khi tiêm phải không ạ?
Và sau đây, xin mời quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về vấn đề này.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Theo kinh nghiệm học hỏi từ thế giới và các đồng nghiệp, những phản ứng trầm trọng bất thường sau tiêm ở trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi ít hơn.
So với trẻ từ 12 tuổi trở lên.
Dù vậy các địa phương không được chủ quan, 3 ngày đầu sau tiêm, trẻ cần có hỗ trợ suốt 24 trên 24, tránh vận động mạnh.
Dưới đây là một số phản ứng phụ trẻ có thể gặp sau tiêm vaccine theo khuyến cáo của nhà sản xuất.
Vaccine Pfizer cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Phản ứng rất thường gặp là đau đầu, tiêu chảy, đau khớp.
Đau cơ, đau tại vị trí tiêm, kiệt sức, ớn lạnh, sốt, tần suất cao hơn đối với liều thứ hai.
Sưng tại chỗ tiêm, cụ thể tại vị trí tiêm trên 80%, kiệt sức trên 50%, đau đầu trên 30%.
Tấy đỏ và sưng tại vị trí tiêm trên 20%, đau cơ và ớn lạnh trên 10%.
Thường gặp buồn nôn, tấy đỏ tại vị trí tiêm.
Ít gặp, nổi hạch, các phản ứng quá mẫn, phát ban, ngứa, mề đay, phù mạch.
Cảm giác giảm thèm ăn, mất ngủ, ngủ ly bì, tăng tiết mồ hôi, đổ mồ hôi đêm.
Đau chi, suy nhược, khó chịu, ngứa tại vị trí tiêm.
Rất hiếm gặp, viêm cơ tim, viêm màng ngoài tim là những phản ứng rất hiếm gặp.
Vaccine Moderna cho trẻ từ 6 đến dưới 12 tuổi.
Phản ứng rất thường gặp là sưng hạch nách ở cùng bên với vị trí tiêm.
Một số trường hợp sưng hạch bạch huyết khác, ví dụ ở cổ, ở trên xương đòn.
Đau đầu, buồn nôn, nôn, đau cơ, đau khớp, đau tại vị trí tiêm, mệt mỏi, ớn lạnh.
Sốt, sưng tại vị trí tiêm, ban đỏ tại vị trí tiêm.
Các phản ứng bất lợi được báo cáo nhiều nhất ở trẻ em từ 6 đến 11 tuổi.
Sau liệu trình tiêm cơ bản là đau tại vị trí tiêm 98,4%, mệt mỏi.
Đau đầu 62,1%, đau cơ 35,3%, ớn lạnh 34,6%, buồn nôn hoặc.
Nôn mửa 29,3%, sưng, đau ở nách 27%, sốt 25,7%, ban đỏ tại vị trí tiêm 24%.
Sưng tại vị trí tiêm 22,3% và đau khớp.
Thường gặp: tiêu chảy, phát ban, nổi mề đay tại vị trí tiêm, phát ban tại vị trí tiêm.
Phản ứng muộn tại vị trí tiêm, ít gặp, chóng mặt, ngứa tại vị trí tiêm, hiếm gặp.
Giảm cảm giác.
Sưng mặt ở người có tiền sử tiêm chất làm đầy da. Rất hiếm gặp, viêm cơ tim, viêm màng ngoài tim.
Tần suất không xác định, phản vệ, quá mẫn, đau bụng.
Chúng tôi hy vọng những thông tin này sẽ giúp cho quý vị có con nhỏ hoặc những người thân.
Trong độ tuổi từ 5 đến 11 tuổi có thể nắm bắt, theo dõi tình trạng các em sau khi tiêm.
Nhằm có phương án chăm sóc phù hợp.
Nhìn chung, các phản ứng sau tiêm ở trẻ em đều không khác nhiều so với người lớn.
Nhưng nếu các em có những triệu chứng lạ và đáng lo ngại.
Hãy liên lạc ngay với cơ sở y tế gần nhất để đưa các em đi khám và điều trị kịp thời.
Quý vị nhé. Cũng liên quan đến vaccine phòng COVID-19.
Mới đây, Viện Pasteur Nha Trang thông báo đang tiếp nhận hồ sơ tình nguyện viên đăng ký.
Tham gia thử nghiệm vaccine phun sương xịt mũi giai đoạn 3 tại Khánh Hòa, Quảng Nam.
Ngày 1 tháng 4, Viện Pasteur Nha Trang cho biết dự kiến tuyển khoảng 3.000 tình nguyện viên.
Từ 18 tuổi trở lên thử nghiệm vaccine giai đoạn 3 ở Khánh Hòa và Quảng Nam.
Những người đăng ký tham gia phải đảm bảo tiêu chí khỏe mạnh, bệnh nhà ổn định.
Tiêm liều vaccine COVID-19 cuối cùng cách đây ít nhất 3 tháng.
Chưa từng nhiễm COVID-19 và sẵn sàng tuân thủ 4 lần thăm khám của nghiên cứu.
Thời gian thử nghiệm giai đoạn 3 kéo dài từ nay cho đến hết tháng.
Tình nguyện viên tham gia thử nghiệm dự kiến kéo dài một năm.
Từ ngày sử dụng vaccine COVID-19 dạng phun sương xịt mũi.
Khi đăng ký, tình nguyện viên sẽ được lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra sức khỏe.
Sau đó phun hai liều vaccine covid mười chín vào mũi.
Mỗi liều cách nhau 14 ngày, họ sẽ được theo dõi sức khỏe trong một năm.
Với 4 lần thăm khám sức khỏe định kỳ.
Một tình nguyện viên nhận hỗ trợ 900.000 đồng một lần thăm khám.
Theo lãnh đạo Viện Pasteur, các giai đoạn thử nghiệm lâm sàng 1 và 2.
Của vaccine COVID-19 dạng phun sương xịt mũi đã chứng minh tính an toàn.
Khả năng sinh miễn dịch tốt.
Nghiên cứu được xem xét và phê duyệt của cơ quan quản lý.
Các cấp và hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học.
Người dân có nhu cầu ứng tuyển có thể liên hệ trực tiếp trung tâm y tế.
Các huyện thị xã thành phố nơi đang sinh sống, Viện Pasteur Nha Trang.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam hoặc liên hệ tư vấn.
Qua các điện thoại đường dây nóng.
Thử nghiệm phòng vaccine COVID-19 dạng phun sương xịt mũi giai đoạn 3.
Hiện có 5 quốc gia là Colombia, Philippines, Nam Phi, Indonesia và Việt Nam.
Để nối tiếp bản tin, chúng tôi xin gửi tới quý vị tình hình dịch bệnh.
Tại một số tỉnh thành trên cả nước.
Sau khi từng bước kiểm soát dịch bệnh, ngành y tế Hà Nam đang đẩy mạnh.
Công tác chăm sóc, theo dõi sức khỏe cho bệnh nhân hậu Covid-19.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn ghi nhận 72.091 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 64.103 người đã khỏi bệnh và ra viện.
Hiện tại còn gần 8.000 F đang điều trị tại bệnh viện giã chiến.
Các cơ sở thu dung điều trị COVID-19 và điều trị tại nhà.
Những ngày qua.
Số ca mắc Covid-19 mới ở Hà Nam giảm mạnh từ khoảng 5.000 ca.
Xuống còn 1 đến 2 ca f một ngày.
Các trạm y tế trong toàn tỉnh đã phát huy hiệu quả vai trò nòng cốt.
Trong công tác phòng chống dịch tại cơ sở.
Không chỉ làm tốt công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân.
Về các biện pháp chăm sóc sức khỏe phòng chống dịch.
Các trạm y tế còn tăng cường thực hiện việc lấy mẫu xét nghiệm.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo thông báo về việc đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nam.
Số xã phường thị trấn ở cấp độ 3 màu cam nguy cơ cao đã giảm xuống còn 3.
Hiện toàn tỉnh có 71 xã phường thị trấn ở cấp độ 1 màu xanh bình thường mới.
Và 35 xã phường thị trấn ở cấp độ 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Đến thời điểm vào chiều 1 tháng 4, Hà Nam ghi nhận tổng cộng 66 bệnh nhân.
Mắc Covid-19 tử vong. Đây là những trường hợp cao tuổi có nhiều bệnh nền.
Và đa số chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 do sức khỏe không đảm bảo.
Còn tại Hải Phòng, trong bối cảnh ca mắc Covid-19 có xu hướng giảm dần.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo dừng hoạt động trạm y tế lưu động trong trường hợp.
Một xã phường có dưới 50 f đang điều trị tại nhà.
Sáng 1 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết, dịch Covid-19 tại thành phố.
Đã đạt đỉnh điểm vào cuối tháng 2 năm 2022, số ca mắc mới đang có xu hướng đi ngang và giảm dần.
Để thích ứng an toàn, linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Không lãng phí nguồn lực, tài chính nhưng vẫn đảm bảo công tác thu dung điều trị người bệnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng chỉ đạo dừng hoạt động các trạm y tế lưu động trong trường hợp.
Có dưới 50 f đang điều trị tại nhà trên địa bàn xã phường thị trấn.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng giao cho Ủy ban nhân dân các quận huyện ra soát lại hồ sơ, số lượng F đang điều trị.
Các đơn vị bàn giao hồ sơ, bệnh án, thuốc và trang thiết bị của trạm y tế lưu động.
Cho các trạm y tế và trung tâm y tế trên địa bàn để đảm bảo tiếp tục phục vụ.
Cho công tác quản lý theo dõi f tại nhà, công tác thanh tra, kiểm tra và quyết toán khi cần thiết.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng giao các cơ sở y tế tại thành phố chủ động ra soát.
Xây dựng phương án phòng chống dịch COVID-19 và các dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Điều chỉnh số giường điều trị bệnh nhân COVID-19 phù hợp với tình hình thực tế của đơn vị.
Các đơn vị thu dung điều trị F nếu ít bệnh nhân được phép liên hệ và chuyển bệnh nhân.
Đến các cơ sở thu dung điều trị khác như Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp.
Bệnh viện Trẻ Em, Bệnh viện Kiến An, Bệnh viện Phụ sản, Bệnh viện Phổi và ngược lại.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cũng yêu cầu dừng triển khai thí điểm phần mềm quản lý F tại nhà.
Giao Sở Y tế, Sở Tài chính hướng dẫn các đơn vị bàn giao hồ sơ, bệnh án, thuốc và trang thiết bị theo quy định.
Quý vị thân mến, khả năng phòng Covid-19 của hệ miễn dịch vẫn đang là vấn đề được giới khoa học quan tâm.
Nhất là khi nhiều quốc gia trên thế giới có xu hướng coi dịch bệnh này là bệnh đặc hữu, lưu hành.
Mới đây, hai nghiên cứu mới nhất được công bố vào ngày 1 tháng 4 cho biết những người có miễn dịch lai nhờ được tiêm vaccine đầy đủ.
Và từng mắc COVID-19 có khả năng bảo vệ cao, chống lại sự xâm nhập của virus SARS-CoV-2 hiệu quả nhất.
Trong một nghiên cứu đăng trên tạp chí y khoa chuyên về bệnh truyền nhiễm The Lancet.
Các chuyên gia đã phân tích dữ liệu y tế liên quan 200.000 người trong năm 2020 và năm 2021 tại Brazil.
nơi có số ca tử vong vì Covid-19 nhiều thứ hai trên thế giới.
Theo nghiên cứu này, đối với những người từng dương tính với virus SARS-CoV-2.
Vaccine ngừa COVID-19 của hãng Pfizer và AstraZeneca có hiệu quả ngăn ngừa bệnh trở nặng và nhập viện lên đến 90%.
Trong khi của vaccine Sinovac và Johnson Johnson, các tỷ lệ này lần lượt là 81% và 58%.
Tác giả của nghiên cứu, ông Julio Croda thuộc Đại học Liên bang Mato Grosso do Sul.
Cho biết cả bốn loại vaccine trên đã được chứng minh có thể giúp những người từng mắc COVID-19.
Tăng đáng kể khả năng bảo vệ khỏi virus SARS-CoV-2.
Từ nghiên cứu trên, một số chuyên gia khác cho rằng miễn dịch lai đạt được do kết hợp kháng thể sản sinh từ sau mắc COVID-19.
Và tiêm vaccine có thể sẽ trở thành chuẩn mực thông thường trên thế giới.
Thậm chí có thể hỗ trợ khả năng lâu dài chống lại các biến thể mới.
Trong khi đó, một nghiên cứu của Thụy Điển kết luận những người phục hồi sau mắc Covid-19 có độ bền miễn dịch.
Bảo vệ cơ thể khỏi nguy cơ cao tái nhiễm lên đến 20 tháng. Đáng chú ý, những người có miễn.
Có nguy cơ tái nhiễm thấp hơn 66% so với những người chỉ có miễn dịch tự nhiên.
Nghiên cứu này được sử dụng dữ liệu toàn quốc tính đến tháng 10 năm 2000.
Một nghiên cứu khác tại Qatar được đăng tải trên trang y khoa medRxiv tuần trước cũng đi sâu vào tìm hiểu.
Về hiệu quả của miễn dịch lai trong ngăn ngừa biến thể Omicron.
Theo nghiên cứu này, việc tiêm 3 mũi vaccine có hiệu quả 52% trong ngăn ngừa ảnh hưởng của biến thể phụ BA2 Omicron.
Song trường hợp người tiêm đã từng mắc COVID-19, độ hiệu quả này có thể lên đến 73%.
Kết quả nghiên cứu cho thấy miễn dịch lai đạt được nhờ kháng thể sản sinh sau khi mắc COVID-19.
Kết hợp với mũi tiêm vaccine tăng cường sẽ mang lại hiệu quả tối ưu trong ngăn ngừa ảnh hưởng của hai dòng phụ Omicron BA1 BA2.
Nghiên cứu trên hiện chưa được các chuyên gia khác thẩm định.
Trong bối cảnh Covid-19 đang bùng phát nghiêm trọng trên toàn đất nước.
Trung Quốc đang bắt đầu đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho đối tượng người già có nguy cơ cao.
Trong bối cảnh Covid-19 vẫn đang bùng phát nghiêm trọng trên toàn đất nước.
Trung Quốc đang bắt đầu đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho đối tượng người già có nguy cơ cao.
Một giáo viên tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc cho biết, trường của cô đã yêu cầu cô phải tìm 4 trường hợp.
Trên 60 tuổi chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 và khuyến khích họ tiêm chủng.
Điều này nhằm đẩy mạnh tỷ lệ tiêm chủng người cao tuổi tại địa phương.
Hãng thông tấn Reuters của Anh dẫn lời giáo viên tên Seri này nói rằng.
Nhiều người khác trong quận của cô cũng nhận được nhiệm vụ tương tự từ lãnh đạo cơ quan họ.
Trong tháng qua, biến thể Omicron đã khiến Trung Quốc rơi vào làn sóng dịch Covid-19 bùng phát mạnh nhất.
Kể từ Vũ Hán năm 2020, có đến 38.000 trường hợp mắc COVID-19 có triệu chứng tại Trung Quốc.
Trong tháng 3, gấp 4 lần số ca được ghi nhận trong toàn bộ năm 2021 tại nước này.
Con số này không bao gồm những người mắc COVID-19 không triệu chứng.
Được Trung Quốc phân loại riêng biệt.
Tính đến ngày 25 tháng 3, có khoảng 20% trong tổng số 264 triệu người trên 60 tuổi tại Trung Quốc.
Chưa hoàn thiện mũi tiêm vaccine covid mười chín cơ bản.
Trong khi đó, tỷ lệ hoàn thành đủ mũi tiêm vaccine tại Trung Quốc là khoảng 88.
Các quan chức Trung Quốc cho biết, nhiều người cao tuổi lo ngại về phản ứng sau khi tiêm vaccine.
Hoặc cho rằng việc tiêm vaccine là không cần thiết.
Ví dụ điển hình là một viện dưỡng lão ở Bắc Kinh. Chỉ có 3 trong 43 người cao tuổi tại đây.
Đã tiêm vaccine covid mười chín.
Nhiều trường hợp tại viện dưỡng lão này đã điều trị bệnh trong thời gian dài và được người thân của họ.
Lo ngại vaccine COVID-19 có thể ảnh hưởng đến phác đồ điều trị.
Họ còn cho rằng người cao tuổi trong viện dưỡng lão không ra ngoài nhiều.
Do vậy không cần thiết phải tiêm vaccine covid mười chín.
Nhiều lãnh đạo cơ sở đã điều nhân viên đến các gia đình tuyên truyền về việc tiêm vaccine covid mười chín.
Cho người cao tuổi, lưu lại thông tin về những người chưa tiêm vaccine và lý do họ lựa chọn điều này.
Họ sẽ tư vấn xoa dịu lo ngại của người cao tuổi về vaccine.
Tỉnh Thanh Hải cho biết đã đặt mục tiêu đến cuối tháng 4 tiêm mũi vaccine COVID-19 đầu tiên.
Cho trên 560.000 người hơn 60 tuổi.
Các quan chức sẽ chịu trách nhiệm nếu xảy ra chậm trễ.
Quận Tao San tại thành phố Kitaihe, tỉnh Hắc Long Giang tuyên bố sẽ chiến thắng.
Trong cuộc đua đến ngày 1 tháng 4, tiêm cho 83,2% người dân trên 60 tuổi.
Và những cá nhân tổ chức thực hiện nhiệm vụ kém sẽ bị nêu tên.
Nhiều nơi đã đưa ra sáng kiến khuyến khích tiêm vaccine.
Như trao mã, giảm giá mua sắm, tặng tiền mặt.
Nhắm đến đối tượng là người cao tuổi.
Một khu dân cư tại quận Chaoyang ở Bắc Kinh vào tháng 3.
Đã gửi tin nhắn điện thoại người dân cho biết những người trên 60 tuổi.
Sẽ được trao 500 nhân dân tệ, tương đương 79 USD, sau khi tiêm mũi vaccine COVID-19 đầu tiên.
Ngày 31 tháng 3, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã hối thúc nước này.
Thực hiện các biện pháp phòng dịch COVID-19 hiệu quả hơn.
Và giảm thiểu tác động của dịch đối với sự phát triển kinh tế.
Phát biểu trong cuộc họp của Ủy ban Thường vụ Bộ Chính trị.
Chủ tịch Tập Cận Bình đã nhấn mạnh rằng Trung Quốc cần nhanh chóng hạn chế.
Đà lây lan của virus SARS-CoV-2 trong khi vẫn kiên trì chính sách Zero Covid năng động.
Cùng ngày 31 tháng 3, chính quyền thành phố Thượng Hải đã kêu gọi người dân kiên nhẫn.
Tiếp tục tuân thủ các biện pháp nghiêm ngặt phòng dịch COVID-19.
Thưa quý vị, người cao tuổi đã và đang là đối tượng cần đặc biệt quan tâm.
Trong đại dịch bởi nguy cơ chuyển nặng và tử vong cao nếu nhóm này nhiễm COVID-19.
Trước tình hình còn tận 20% người trên 60 tuổi chưa tiêm vaccine.
Việc Trung Quốc phải nỗ lực vận động người dân về hiệu quả của vaccine COVID-19.
Là công tác vô cùng quan trọng, nếu không muốn nói là quan trọng hàng đầu.
Nhằm kiểm soát và ngăn chặn được làn sóng dịch đang hoành hành tại nước này.
Vâng, cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi bản tin Covid-19 của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.